Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Kết hợp cùng lúc với hai hình thái thời tiết xấu khác, đó là gió đông bắc của khối không khí lạnh.
Và thành phần gió đông nam ẩm.
Nên trong đêm qua, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Tiếp tục xuất hiện mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 100 mm.
Trong ngày hôm nay, giải hội tụ nhiệt đới tiếp tục tương tác với hai hình thái thời tiết xấu kể trên.
Trong đó khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Đà Nẵng, khu vực tỉnh Con Tum của Tây Nguyên.
Là nơi xảy ra tương tác mạnh mẽ nhất.
Trong ngày và đêm hôm nay sẽ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 70 120 mm.
Có nơi mưa to trên 150 mm.
Với khu vực các tỉnh thành phố còn lại của Tây Nguyên là Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Các tỉnh Nam Bộ nằm ở rìa phía nam của giải.
Hội tụ nhiệt đới, thuần túy chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên ngày hôm nay cũng xảy ra mưa nhiều nơi, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Dự báo tổ hợp mưa lớn do giải hội tụ nhiệt đới, không khí lạnh và gió đông.
Sẽ còn duy trì liên tục ở các tỉnh miền Trung từ nay đến tận sau ngày 11 tháng 10.
Vì vậy các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, lũ có khả năng lên mức báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông từ Thừa Thiên Huế có khả năng ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Thượng lưu các sông và các sông suối nhỏ ở mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và khu vực Bắc Tây Nguyên.
Còn về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt trong ngày hôm nay trên các khu vực đều không cao.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 26 đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ và các tỉnh Nam Trung Bộ, nhiệt độ nhỉnh hơn.
Nhưng cũng không nơi nào vượt quá mức 31 độ. Trái ngược hoàn toàn.
Bức tranh mưa ẩm kéo dài ở các tỉnh phía Nam, dự báo hôm nay.
Miền Bắc tiếp tục có được một ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày trên toàn khu vực giao động từ 29 cho đến 31 độ.
Đến tối và đêm, nhiệt độ đều chỉ phổ biến ở ngưỡng là từ 22 đến 25 độ.
Thậm chí ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ chỉ từ 18 đến 21 độ, trời rét nhẹ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay.
Ở phía bắc khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.